Với lịch sử hơn nửa thế kỷ, thành phố Trà Vinh đã hình thành hai làng nghề trồng hoa kiểng truyền thống.
Đó là làng hoa ấp Long Bình, phường Tư và ấp Vĩnh Yên, xã Long Đức.
Hai làng hoa này hiện nay có trên khoảng 220 hộ tham gia trồng hoa.
Hàng năm với khoảng trên 500.000 chậu hoa kiểng các loại phục vụ cho nhu cầu thị trường trong và ngoài tỉnh.
Dọc khắp các tuyến đường, sắc màu xanh, đỏ, tím, hồng, vàng của các loại hoa đang xen nhau.
Tạo nên bức tranh lớn tô thắm cả không gian làng quê ngày xuân càng thêm rực rỡ.
Nông dân Nguyễn Văn Thanh ngụ tại ấp Vĩnh Yên, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Hơn 30 năm gắn bó với nghề trồng hoa.
Năm nào cũng thế, người dân nơi đây trồng hoa quanh năm.
Mỗi loại hoa đều có kỹ thuật chăm sóc riêng.
Nên đòi hỏi nhà vườn rất tỉ mỉ và chu đáo.
Riêng vụ hoa Tết, cứ ra tháng 8, tháng 9 âm lịch là bắt đầu xuống giống. Chú ơi, chú đang làm gì vậy? Lặt mấy cái chồi bông sót này cháu, nó sót quá, nó nuôi cái ba cái bông thành ra nó không lớn, phải lặt chồi cho hết cho nó nuôi cái bông. Dạ, vậy là chú lặt này là đã lâu chưa vậy chú? Lặt hôm nay coi chừng nửa tháng.
còn ba cái hoa như hoa dẫn thọ đó là cũng cần sáu bảy mươi một cặp
nếu mà đi bán lẻ là cũng tám chín mươi một cặp
Cái hoa như hoa vạn thọ đó là cũng từ 60-70 một cặp, nếu mà đi bán lẻ là cũng 80-90 một cặp. Thì hôm nay theo thị trường hôm nay thì bông hôm nay giá cũng đỡ.
Người nông dân nơi đây có những đức tính truyền thống của nghề trồng hoa.
Như cần cù, chịu khó, sáng tạo.
Cộng với sự mạnh dạng áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Nên làng hoa truyền thống ở Long Đức đã cho ra đời những sản phẩm hoa đẹp.
Chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Sản phẩm hoa cây cảnh của làng được thương lái ở khắp nơi tìm về tận nơi để mua.
Được biết, sản phẩm của làng hoa nơi đây được tiêu thụ chủ yếu tại địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Ngoài ra còn được xuất đi các tỉnh lân cận ở miền Tây Nam Bộ.
Cách đây 8 năm, được Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh công nhận.
Làng nghề truyền thống trồng hoa Vĩnh Yên, xã Long Đức.
Có 148 hộ chuyên trồng hoa trên diện tích 16 hectare.
Hiện làng nghề chỉ còn khoảng trên 100 hộ chuyên trồng hoa.
Nhưng diện tích trồng hoa đã tăng lên gần 20 hectare.
Cùng với việc công nhận làng nghề truyền thống.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã đầu tư hơn 3 tỷ đồng.
Để khơi thông nguồn nước và làm đường giao thông phục vụ sản xuất.
Làng nghề hoa kiểng Thanh Bình phường 4 và xã Long Đức.
Được hình thành cách đây hơn 60 năm.
Và cũng được tỉnh công nhận làng nghề vào năm.
2011, là nghề truyền thống cha truyền con nối.
Từ đó thì đúc kết được nhiều cái kinh nghiệm giúp cho.
Tiếp tục phát triển.
Trong những năm gần đây thì nhiều tiến bộ khoa học kỹ thuật được áp dụng.
Một số mô hình được đầu tư như là mô hình trồng lan cắt cành.
Mô hình trồng hoa trong nhà lưới.
Mô hình cúc đồng tiền dạ Yến Thảo.
Nhìn chung thì các cái mô hình mang lại cái hiệu quả kinh tế cao.
Chủng loại và màu sắc của làng hoa Long Đức khá đa dạng và bắt mắt.
Những loại hoa được trồng nhiều nhất ở đây như.
Cúc vàng, cúc mâm xôi, vạn thọ.
Diện tích còn lại được trồng các loại hoa, cây cảnh khác như.
Lan, cẩm chướng, cúc đồng tiền.
Bên cạnh đó, người dân Long Đức còn tìm hiểu thêm một số loại hoa mới.
Có giá trị kinh tế cao từ Sa Đéc, Bến Tre, Đà Lạt đem về làng để trồng.
Hiện nay do làng hoa gần khu công nghiệp Long Đức.
Một số hộ chuyên trồng hoa đã chuyển đổi nghề sang làm dịch vụ.
Diện tích đất chuyên trồng hoa biến thành nhà trọ, hàng quán.
Để duy trì và phát triển làng nghề.
Các hộ chuyên trồng hoa ở đây mở rộng diện tích bằng cách chuyển sang thuê đất, mua đất ở ấp lân cận để trồng.
Nhiều hộ ở Sa Bình, Công Thiện Hùng cũng chuyển đất lúa sang trồng hoa, gia nhập làng nghề trồng hoa truyền thống.
Anh Thạch Kim Moni là một điển hình cụ thể.
Trước kia anh chỉ chuyên trồng lúa, nhưng do đất bị phèn mặn nên năng suất lúa không cao.
Trong công cuộc tái cơ cấu ngành nông nghiệp, được chính quyền địa phương vận động khuyến khích chuyển đổi cây trồng.
Anh thử chuyển gần 2.000 mét vuông đất lúa sang trồng màu.
Cùng với đó, năm 2017, anh đi học hỏi kinh nghiệm và thử trồng 600 giỏ hoa cúc, vừa bán vừa tặng cho người thân quen.
Thấy hiệu quả thiết thực, dù qua Tết năm nay anh tiếp tục trồng hơn 1.000 giỏ.
Theo thời giá hiện tại, ước tính lợi nhuận hơn 30 triệu đồng.
Trồng đây là được 3 năm.
Theo kinh nghiệm của tôi thì hiệu quả kinh tế so với trồng hoa thì nó cao hơn lúa. Lợi nhuận.
Như thế này thì những năm tiếp theo thì tôi sẽ mở rộng và đi học hỏi để tìm thêm những giống hoa mới để có nó hiệu quả kinh tế nó cao hơn, giúp cho đời sống gia đình nó ổn định kinh tế.
Từ khi mà mở rộng cái khu công nghiệp của Long Đức thì cái diện tích đất nó ít lại.
Thì coi như nếu mình làm lúa nước với trồng màu thì nó không có hiệu quả.
Thành thử mới chuyển đổi lại là trồng hoa, cái hiệu quả kinh tế cao hơn.
Thì bây giờ hiện giờ thì cái làng hoa của Long Đức Trà Vinh này thì cũng đang phát triển mạnh vấn đề cây hoa để phục vụ cho Tết Nguyên Đán và những cái ngày thường.
Điểm tô cho ngày xuân thêm rực rỡ.
Ngoài chậu hoa trang trí thì mai vàng là thứ không thể thiếu trong cái Tết của người dân Nam Bộ.
Nó mang cả tâm hồn của dân tộc, cả một màu quê hương.
Dân gian quan niệm rằng màu vàng của hoa mai tượng trưng cho sự may mắn.
Tài lộc. Hoa mai nở vàng rực đầu năm là gia đình sẽ phát tài, phát lộc, sung túc cả năm.
Nắm bắt được nhu cầu thị hiếu đó, anh Phùng Thế Gia cùng một số nhà vườn hoa kiển ở Long Đức đã mạnh dạn phát triển cây mai vàng tại địa phương.
Trong khu vườn của anh, ngoài những chậu mai nhỏ có giá trị vài triệu, thì có hàng chục gốc mai lớn được anh sưu tầm trị giá từ hàng trăm triệu đến vài tỷ đồng.
Thì hiện giờ như hàng năm á.
Xuất ra thị trường mai cái dịp Tết này thì như ở bán hai nơi, là một ở Duyên Hải.
Duyên Hải thì mình bán những cái cây mai mà nhỏ là từ 1,5 triệu tới là 3 triệu.
Và ở Sài Gòn á, mình bán những cái gốc mai lớn, mai là hoành từ là 8-9 tấc tới 1 mét.
Thì những cái cây giá trị rất cao, từ là 200-300 triệu tới là gần 3 tỷ.
Hiện giờ mình cũng đang có một cái cây này đang chuẩn bị đi Sài Gòn á.
Là hoành 1 mét á, tàn rất là đẹp.
Thì giờ là tầm chắc khoảng trên 2 tỷ trở lên.
Từ năm 2011, khi xã Long Đức bắt tay vào xây dựng nông thôn mới.
Việc quy hoạch làng hoa kiển được quan tâm đầu tư phát triển mạnh hơn với nhiều mô hình mới như trồng lan cắt cành.
Trồng hoa trong nhà lưới cũng đạt hiệu quả kinh tế cao hơn.
Chính việc phát triển của làng nghề trồng hoa kiển đã góp phần nâng cao đời sống của người dân.
Và tạo đà cho Long Đức được công nhận là xã nông thôn mới vào cuối năm 2014. Ở đây thì cũng nhờ cái vấn đề bên chính quyền các cấp của Trà Vinh thì cũng đưa kỹ sư xuống tập huấn.

Cái tổ viên của mình để sản xuất. Thì ở đây thì nói chung mình cũng ráng cố gắng làm sao mà để khắc phục lại vấn đề kỹ thuật.
Để cho cây hoa này nó tươi đẹp hơn, để phục vụ cho thị trường cho nó theo kịp mấy cái tỉnh khác.
Bên cạnh làng hoa truyền thống Vĩnh Yên, xã Long Đức.
Ở thành phố Trà Vinh còn có hợp tác xã Hoa Kiển Thanh Bình, chủ yếu ở ấp Long Bình, phường 4.
Nơi đây được mệnh danh là thủ phủ của các loài hoa giấy.
Tham gia thị trường Tết hơn 100.000 giỏ hoa các loại.
Theo các nghệ nhân trồng hoa kiển lâu năm, nghề trồng hoa giấy đã có từ hơn 60 năm.
Nông dân đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm, phương pháp chăm sóc truyền thống.
Để đạt hiệu quả cao hơn so với các địa phương khác.
Hiện nay từ giống hoa giấy một màu.
Các nghệ nhân đã cho ra loại hoa giấy nhiều màu sắc rực rỡ trên cùng một cây.
Nhờ cấy ghép thành công giống hoa giấy nhiều màu hoa trên cùng một cây này.
Mà nhiều hộ trồng hoa ở phường 4 làm ăn ngày càng phát đạt. Những năm trước thì đa phần bông giấy Trà Vinh thì tiêu thụ.
các nghệ nhân đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm phương pháp chăm sóc truyền thống
để đạt hiệu quả cao hơn so với các địa phương khác

Đặc biệt là cái giống hoa giấy của địa phương thì cũng nhiều năm cũng trao đổi qua học tập, trao đổi kinh nghiệm thì cái giống hoa giấy của địa phương nó cũng phát triển hơn so với một số địa phương khác.
Ngoài cái cây hoa giấy là cây chủ lực của hợp tác xã, của thành viên hợp tác xã thì.
Các thành viên cũng có tổ chức cũng trồng thêm những cái giống hoa sự kiện như sự kiện Tết Nguyên Đán này nè.
Các loại hoa cúc truyền thống, hoa vạn thọ, thạch thảo.
Để cho theo nhu cầu thị trường, xu hướng của hiện tại.
Theo nhiều hộ trồng hoa Tết.
Năm nay giá các loại hạt, cây giống.
Nguyên vật liệu biến động không nhiều.
Nông dân chỉ lo lắng thời tiết thay đổi thất thường.
Và xâm nhập mặn sâu vào nội đồng sẽ làm ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng hoa.
Bởi đối với nghề trồng hoa, bên cạnh kinh nghiệm và kỹ thuật.
Thì thời tiết là yếu tố quan trọng quyết định đến sự thành bại của vụ hoa.
Nhận định về giá hoa trong dịp Tết năm nay.
Các nông dân và thương lái địa phương cho rằng.
Nhu cầu trang trí chơi hoa ngày Tết của người dân những năm gần đây khá lớn.
Nhưng khó có thể nói trước là đắt hay rẻ.
Vì điều đó còn phụ thuộc vào thời tiết từ nay đến Tết.
Đầu tư trồng hoa không đơn giản.
Nếu thời tiết thuận lợi, hoa nở đúng dịp Tết.
Thì người trồng mới có lợi nhuận.
Để bán được giá cao, ngoài tập trung chăm sóc.
Người nông dân phải chủ động liên kết với các thương lái.
Shop hoa trong và ngoài tỉnh nhằm ổn định đầu ra sản phẩm.
Vào mùa thu hoạch, nhất là dịp Tết Nguyên Đán.
Những làng hoa truyền thống ở Trà Vinh trở nên tấp nập.
Người người chở hoa trên các nẻo đường để đến với các khu chợ hoa.
Mỗi con đường, mỗi xóm nhỏ trong làng cũng rộn ràng những gánh hàng hoa đủ màu sắc.
Màu đỏ thắm của những hoa màu gà.
Pha trộn màu vàng rực rỡ của những đóa cúc nhành mai đang khoe sắc.
Thêm vào sắc tím của cát tường.
Màu hồng của những cành cẩm chướng.
Cùng với đó là những cây quất sai triểu quả.
Điểm thêm những cành lộc xanh mơn mởn.
Tiếng nói tiếng cười.
Niềm vui của những hộ trồng hoa được mùa, được giá.
Gian một góc phố phường Trà Vinh.
Những ngày cận Tết, không khí tất bật giao hàng cho các thương lái.
Mang đi các chợ xa càng thêm nhộn nhịp.
Xuân đến ai cũng mong muốn chọn cho mình những giỏ hoa đẹp nhất, ưng ý nhất.
Và Tuyết Nhanh cũng đã chọn được cho mình những khóm hoa tươi thắm để trang hoàng nhà cửa.
Còn quý vị thì sao ạ?
Nếu có dịp đến với Trà Vinh trong những ngày xuân thế này.
Quý vị và các bạn hãy thử một lần đặt chân đến làng hoa nơi đây nhé.
Còn bây giờ cho phép Tuyết Nhanh được nói lời chào tạm biệt.
Và kính chúc khán giả cả nước một năm mới an khang thịnh vượng và vạn sự như.